Và mở đầu bản tin sẽ là thông tin về vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Gây xôn xao dư luận vừa xảy ra tại Đắk Lắk.
Đáng chú ý là đối tượng lừa đảo lại chính là người con dâu trong gia đình.
Nạn nhân không chỉ là chồng, bố chồng mà còn có cả nhiều người thân quen của gia đình khác.
Với tổng số tiền bị lừa đảo chiếm đoạt lên tới 17 tỷ đồng.
Theo điều tra ban đầu, tháng 2 năm 2022.
My tổ chức đám cưới với anh Hoàng Văn Lượng trú tại huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Sau đó vợ chồng My đến thành phố Hồ Chí Minh làm ăn sinh sống.
Thời gian này, My điện thoại về nói với ông Hoàng Xã Luận là bố chồng.
Rằng mình đang kinh doanh bất động sản ở các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương và tp hcm.
Nếu ông Luận có nguồn vốn nào thì vay mượn giúp My để làm ăn kiếm lời.
Khi nào chốt đất bán xong sẽ trả lại đầy đủ.
Tin lời con dâu, trong thời gian từ tháng 2 năm 2022 đến tháng 3 năm 2023.
Ông Luận đã nhiều lần chuyển cho My tổng số tiền hơn

Nhiều lần bố chồng hỏi lấy tiền để trả lại người vay.
Thì My tự soạn thảo một số hợp đồng mua bán, đặt cọc đất giả.
Để cho ông Luận tin tưởng rằng mình vẫn còn đất để bán.
Thực tế thì My không có các bất động sản này.
Mới đây My bỏ đến tỉnh Bình Dương sinh sống thì bị cơ quan điều tra bắt giữ.

Gần 17 tỷ. Thì số tiền này là em chuyển là cho chồng, rồi em xoay vòng lại cũng cho những.
Mở rộng điều tra, My khai nhận ngoài chiếm đoạt tiền của bố chồng thì đối tượng còn chiếm đoạt 1,2 tỷ đồng của chồng.
Tỷ đồng của ông Phạm Văn Lượng và nhiều người khác ở tỉnh Đắk Nông với tổng số tiền gần 17 tỷ đồng.
Bố chồng, chồng và những người thân khác của gia đình nhà chồng chuyển tiền cho My thì My đã không kinh doanh đất đai.
Mà My đã dùng vào việc là tham gia đánh bạc trên trang mạng là fb88.com và dùng vào mục đích tiêu xài cá nhân.
Và sau đó là My đã không còn khả năng là thanh toán lại các khoản tiền này.
My đã tiếp tục lừa những người thân khác và của gia đình nhà chồng để những người này chuyển tiền.
Và My đã dùng số tiền này trả một phần gốc và một phần lãi cái số tiền mà ông Luận là bố chồng và Lượng là chồng của My đã chuyển cho My.
Và My đã trả vốn xoay vòng cho những người này. Đến tháng 3 năm 2023 thì cái sự việc trên bị phát hiện.
Ông Hoàng Sáu Luận và những người thân trong gia đình là My đã gửi đơn đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Hiện vụ án đang được văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý đối tượng Trần Thị Trúc My theo quy định của pháp luật.